Tiếp tục chuỗi sự kiện ngày thứ 6 công nghệ, sáng nay Bộ Thông tin và Truyền thông đã chính thức giới thiệu nền tảng quản trị doanh nghiệp toàn diện.
Quản trị doanh nghiệp toàn diện là một nền tảng quản trị với hơn 50 ứng dụng tập trung vào ba bài toán cốt lõi.
Bộ sản phẩm giúp doanh nghiệp quản lý công việc và dự án một cách toàn diện.
Bộ sản phẩm giúp xây dựng hệ thống thông tin minh bạch hiệu quả.
Bộ sản phẩm giúp doanh nghiệp có chiến lược quản trị và phát triển nhân sự hoàn chỉnh.
Dựa vào nền tảng này, nhà điều hành có thể nhìn thấy bức tranh tổng quan của doanh nghiệp thông qua dữ liệu thực tế.
Từ đó đưa ra những quyết định chính xác hơn để gia tăng hiệu suất công việc, giảm chi phí và tăng doanh thu.